Kính chào quý vị và các bạn.
Kể từ đêm nay, khi bộ phận áp cao lục địa ở phía Bắc tăng cường, nén và đẩy vùng áp thấp.
Khu vực phía Đông Bắc Bộ sẽ có mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ có mưa vừa mưa to, nhiệt độ trong khoảng 3 ngày tới sẽ giảm dần.
Cao nhất trong ngày mai sẽ là 29 ba mươi hai độ, có nơi cao hơn.
Sau đó giảm thêm khoảng 2 độ trong 2 ngày tiếp theo.
Khu vực phía Tây Bắc Bộ có mưa rông trong những ngày tới.
Nhưng tình trạng nắng nóng gai gắt và đặc biệt gai gắt còn duy trì trong ngày mai.
Với nhiệt độ cao nhất phổ biến là 35 ba mươi tám độ, khu Tây Bắc có nơi cao hơn.
Trong 2 ngày tiếp theo chỉ còn nắng nóng nhẹ với nhiệt độ phổ biến là 35 ba mươi 36 độ.
Khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế tiếp tục xảy ra nắng nóng gay gắt và đặc biệt gay gắt.
Trong ngày mai với nhiệt độ cao nhất là 36 ba mươi chín độ, có nơi cao hơn.
Sau đó từ khoảng chiều tối ngày 23, khu vực sẽ có mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ có mưa vừa mưa to, nắng nóng khu vực này sẽ giảm dần.
Các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận trong.
Ngày mai sẽ có nắng nóng gai gắt ở phần phía bắc khu vực với nhiệt độ là 36 đến 39 độ.
Các tỉnh từ Khánh Hòa trở vào đến Bình Thuận, nhiệt độ không quá 35 độ.
Sang ngày tiếp theo, nắng nóng suy giảm trên khu vực này.
Chỉ còn nắng nóng nhẹ vài nơi ở phần phía bắc khu vực.
Tại Tây Nguyên trong vòng 3 ngày tới, do gió mùa Tây Nam có xuống hoạt động mạnh dần lên.
Nên sẽ có mưa, mưa vừa và rông vài nơi, cục bộ có mưa to vào khoảng thời gian chiều và tối.
Trong cơn rông có thể xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ cao nhất phổ biến là 30 ba mươi ba độ, có nơi cao hơn.
Cũng do ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam hoạt động mạnh dần lên.
nên tại các tỉnh Nam Bộ sẽ có mưa, mưa vừa và rông rải rác.
Cục bộ có mưa to vào khoảng thời gian chiều và tối.
Trong những ngày tới, trong cơn rông có thể xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
nhiệt độ cao nhất phổ biến là ba mươi ba mươi ba độ có nơi cao hơn